Mâu thuẫn trên bàn nhậu dẫn đến xô xát, thậm chí chết người. Câu chuyện tưởng như không còn mới lạ nhưng vẫn gây ra không ít nhức nhối cho xã hội. Mới đây, cơ quan công an tỉnh Quảng Nam đã bắt giữ đối tượng Đặng Như Quỳnh về hành vi giết người. Đối tượng khi gây án mới chỉ 17 tuổi. Ngày 7 tháng 6, Quỳnh cùng cha và em gái ngồi nhậu với Nguyễn Hoàng Nam tại một nhà hàng trên phố Hội An. Do hiểu lầm trong lúc ăn nhậu, khi Nam ra ngoài đã bị Quỳnh.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn